Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Công điện nêu, tình hình dịch bệnh trên thế giới, khu vực vẫn diễn biến hết sức phức tạp và khó lường. Trong nước, dịch bệnh vẫn đang chưa được kiểm soát triệt để, nhất là tại các tỉnh thành phố khu vực phía Nam và một số địa phương tập trung đông dân cư, giao thương lớn.
Thời gian vừa qua, một số tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội và đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, tại một số địa phương, việc thực hiện giãn cách vẫn chưa được triệt để, còn tình trạng người dân di chuyển lưu thông với số lượng lớn, ca bệnh phát hiện trong cộng đồng vẫn gia tăng.
Thời gian nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài tới 4 ngày.
Dễ làm gia tăng các nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Rút kinh nghiệm từ kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đồng chí Chủ tịch UBND tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương phát huy tinh thần trách nhiệm với mục tiêu tất cả vì sức khỏe, tính mạng của người dân.
Tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tăng cường tổ chức thực hiện triệt đề, nghiêm ngặt, có hiệu quả cao các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn, cụ thể như sau.
Các địa phương đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội tiếp tục quán triệt sâu sắc các cấp chính quyền, nhất là tại cấp cơ sở.
Về tinh thần chỉ đạo, tổ chức thực hiện nghiêm các nội dung đã được quy định tại nghị quyết số 86 NQCP, công điện số 1099 CDTTG ngày 22 tháng 8 năm 2021 và công điện số 1102 CDTTG ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Tăng cường thực hiện nghiêm triệt để, dứt khoát việc giãn cách xã hội theo tinh thần ai ở đâu ở yên đó, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tập trung đông người.
Không để tình trạng người dân di chuyển ra đường gia tăng trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Xử lý nghiêm theo pháp luật các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức tốt công tác đảm bảo an sinh xã hội, an ninh, an toàn trật tự xã hội để người dân tự giác, yên tâm tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuyệt đối không để đứt gãy chuỗi cung ứng an sinh, bảo đảm tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở trong thời gian nghỉ lễ và thực hiện giám sát xã hội. 2.
Các địa phương khác tăng cường áp dụng và thực hiện nghiêm đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định, nhất là yêu cầu thực hiện thông điệp 5K.
Kiên quyết dừng tổ chức các lễ hội tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động tại các khu vực công cộng, các cơ sở vui chơi giải trí.
Các địa điểm du lịch, địa điểm tâm linh và tăng cường kiểm tra kiểm soát, không cho tụ tập đông người tại các địa điểm này.
Người đứng đầu cấp ủy và chính quyền các cấp chịu trách nhiệm về công tác lãnh đạo, chỉ đạo và các hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Tăng cường và thường xuyên kiểm tra giám sát việc thực hiện các hoạt động phòng chống dịch, xử lý nghiêm theo pháp luật các trường hợp vi phạm.
Tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ đối với các lực lượng tham gia chống dịch để kịp thời phát hiện và xử lý các vấn đề phát sinh trước diễn biến dịch bệnh.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng chủ quan lơ là, mất cảnh giác, làm dịch bệnh có nguy cơ lây nhiễm, bùng phát như dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Yêu cầu các đồng chí Chủ tịch UBND tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện.
Các bộ ngành địa phương hỗ trợ tối đa cho các địa phương trong công tác phòng chống dịch. Chiều ngày 30 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên.
các bộ ngành địa phương hỗ trợ tối đa cho các địa phương trong công tác phòng chống dịch
Tiếp tham gia phòng chống dịch, 978 tổ chốt từ cấp tỉnh, xã, huyện, trong đó có 388 cán bộ chiến sĩ được Bộ Công an tăng cường.
Đảm bảo trực tại các chốt kiểm soát nhằm thực hiện nghiêm chỉ thị 16 trên toàn tỉnh.
Sắp tới, tỉnh Long An sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 đến hết ngày 13 tháng 9 tại một số vùng cam, đỏ.
Đối với vùng xanh, tỉnh sẽ triển khai chỉ thị 16 thêm một tuần nữa đến ngày 6 tháng 9.
Theo báo cáo, tỉnh Long An hiện đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tỉnh cũng đánh giá cao công tác phòng chống dịch của lực lượng công an.
Đảm bảo mục tiêu kép về an ninh trật tự, đồng thời thực hiện tốt công tác sàng lọc và kiểm soát dịch.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, Công an tỉnh Long An phải nghiên cứu kỹ kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nội dung tham gia phòng chống dịch bệnh của lực lượng công an nhân dân.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự hiện nay và thời gian tới.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm ngặt với tinh thần mỗi phường xã là một pháo đài.
Công an tỉnh Long An phải có kế hoạch cụ thể, đồng thời đề nghị ban giám đốc Công an tỉnh Long An.
Phải nắm chắc tình hình tại địa phương, trực tiếp có mặt chỉ đạo tại 188 xã trên địa bàn.
Kiểm tra các hoạt động phòng chống dịch, quan tâm, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ ngày đêm vất vả tại địa bàn.
Theo nhận định của Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng, hiện vẫn còn không ít sơ hở trong tổ chức thực hiện giãn cách xã hội.
Do đó, nguy cơ lây lan dịch COVID-19 tại Hà Nội vẫn rất lớn.
Phải triệt để khắc phục sơ hở.
Trung chặn dịch từ gốc mới có thể đưa Hà Nội về trạng thái an toàn.
Chính vì vậy mà từ ngày 29 tháng 8, Công an Hà Nội tiếp tục thành lập thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát cơ động mạnh.
Nâng tổng số lên 12 tổ, hoạt động quyết liệt trên các tuyến đường, tuyến phố trọng điểm của thành phố.
Hà Nội trong giờ cao điểm buổi sáng. Theo ghi nhận thì lượng người và phương tiện tham gia giao thông vẫn khá đông.
Vâng, theo nhận định của Bí thư Thành ủy Hà Nội thì số lượng người dân ra đường vẫn còn đông.
Và do vậy thì các lực lượng chức năng cần phải tiếp tục siết chặt việc người dân ra đường mà không có lý do.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận tại một chốt kiểm soát hôm nay thì hầu hết người dân đều trình được giấy đi đường.
Tuy nhiên, giấy đi đường có thực sự là đúng quy định hay không thì lại phát sinh những bất cập trong việc kiểm tra giấy tờ này.
Tài xế một công ty xuất nhập khẩu trình giấy đi đường khi qua chốt tại địa bàn phường Kim Giang, Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo quy định, sau khi kiểm tra giấy đi đường cùng thẻ căn cước của tài xế.
Thì người và xe sẽ được tiếp tục lưu thông.
Thế nhưng một thành viên tổ công tác qua một cuộc điện thoại gọi đến Ủy ban nhân dân phường nơi đăng ký địa chỉ của công ty này.
Thì đã phát hiện giấy đi đường do công ty tự cấp mà chưa hề đăng ký với Ủy ban nhân dân phường.
Trên thực tế thì không phải trường hợp nào tổ công tác cũng có thể kiểm tra thông tin như thế này.
Tổ công tác cũng gặp một số khó khăn nhất định. Theo yêu cầu của thành phố thì chúng tôi cũng chỉ được phép là kiểm tra về thẻ căn cước và giấy đường của người dân thôi. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không thể nắm được là các cái đơn vị cơ sở doanh nghiệp đấy là đã đăng ký với Ủy ban xã phường thị trấn chưa.
Và để check lại cái thông tin với các cơ sở doanh nghiệp đó thì rất là khó khăn cho cái tổ công tác.
Và cái thời gian để check đấy thì rất là lâu.
Như vậy là nó cũng không đảm bảo cho cái việc lưu thông của người dân.
Tôi cũng đề nghị là các cơ quan doanh nghiệp trong việc cấp giấy đi đường cho nhân viên công ty của mình.
Và viên chức thì phải siết chặt vào cái việc là cấp giấy đi đường.
Để tránh cái việc là các nhân viên có giấy đi đường nhiều đi ra ngoài đường rất là nhiều.
Song song với hoạt động của 12 tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt.
Công an các quận huyện thị xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Các cấp ra soát, siết chặt các chốt kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm.
Các khu trung cư, khu đô thị, các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô.
Tại địa bàn phường Tứ Liên.
Quận Tây Hồ, các đường ngõ nhỏ, đường nhánh đều được chặn cứng.
Không cho phép các phương tiện là mô tô, xe gắn máy, xe ô tô lưu thông qua đây.
Các phương tiện này buộc phải lưu thông trên các tuyến đường trục chính.
Và sẽ có các chốt do lực lượng công an làm chủ công kiểm soát chặt chẽ.
điện nghiêm chỉ định mười sáu của chính phủ và chỉ định mười bảy của thành phố hà nội
Thì về cơ bản là phường Tứ Liên đã kiểm soát chặt người ra người vào.
Hiện nay thì trên địa bàn phường Tứ Liên là có gồm 4 chốt đỏ và 18 chốt xanh.
Các chốt đỏ thì là gồm các lực lượng công an, dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố.
Còn các chốt xanh thì giao cho các đơn vị bảo vệ dân phố.
Ngoài ra còn có lực lượng tuần tra đi tuần đảm bảo ở vòng quanh địa bàn.
Để xử lý các trường hợp vi phạm.
Về cơ bản thì chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện siết chặt việc người dân ra ngoài.
Và xử lý nghiêm các trường hợp là người dân ra ngoài không có lý do chính đáng, kiên quyết xử lý.
Cái ý thức của người dân, một số người dân rất kém mà cũng được anh em nhắc nhở.
Lại còn có những cái người mà có những các cái biểu hiện phản ứng.
Thì mong tất cả có những các cái thông tin đại chúng.
Truyền tin cho đến những người mà không tự giác giúp đỡ lực lượng và giúp đỡ nhà nước.
Để tất cả đẩy lùi được dịch bệnh.
Hà Nội đang thực hiện kiểm soát một cách quyết liệt và bằng mọi giải pháp.
Để giảm số người ra đường, đảm bảo yêu cầu ai ở đâu ở yên đó.
Như vậy, các lực lượng chức năng đã áp dụng mọi giải pháp.
Và sự thành công lúc này phụ thuộc rất nhiều.
Và sự ủng hộ qua ý thức chấp hành của mỗi người dân.
Lại có thêm một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đã bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 29 tháng 8.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín số 5 trên quốc lộ.
14 thuộc địa bàn ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Vào thời điểm trên, tổ công tác tại chốt phát hiện Trương Thái Hào, 45 tuổi.
quê tỉnh Hà Tĩnh, tạm trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Điều khiển xe mô tô chạy theo hướng từ thành phố Đồng Xoài đi huyện Bù Đăng.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hào chỉ xuất trình được một giấy phép lái xe của mình.
Lúc này đồng chí Lê Ngọc Sáng, công an viên xã Đồng Tiến.
Đã thông báo và giải thích cho Hào biết địa bàn xã Đồng Tiến.
Vẫn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch covid mười chín.
Hào đã bị lập biên bản vì vi phạm khi ra khỏi nhà không có lý do cần thiết.
Sau đó Hào đã bỏ đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, Hào quay lại chốt, la hét gây mất trật tự.
Và yêu cầu đồng chí Sáng trả lại giấy phép lái xe cho mình.
Tiếp đó vung dao chém thẳng vào người đồng chí Sáng.
Nhanh chóng đồng chí Sáng đã kịp thời phản ứng, đỡ văng con dao trên tay Hào.
Đối tượng Hào đã bỏ chạy.
Ngay trong đêm, Hào được triệu tập đến trụ sở công an để trình báo.
Và bị tạm giữ ngay sau đó.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, hiện thành phố đang điều trị cho 40.133 F.
Tại các cơ sở y tế, 83.643 F đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà.
Và 20.604 F đang cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận huyện.
Thành phố cũng đã tổ chức hơn 400 trạm y tế lưu động để chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe f khi điều trị chăm sóc tại nhà.
Khi xét nghiệm test nhanh và phát hiện F, các trạm y tế lưu động sẽ nắm bắt thông tin nhanh.
Và xử lý kịp thời, góp phần giảm tải cho bệnh viện.
Thành phố cũng triển khai chương trình thử nghiệm điều trị thuốc Monopiravir.
Có kiểm soát dành cho bệnh nhân covid mười chín có triệu chứng nhẹ.
Tổ chức cấp các túi thuốc dành cho F điều trị chăm sóc tại nhà.
Túi thuốc A bao gồm thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể trạng.
Túi thuốc B có thuốc kháng viêm và thuốc kháng đông được sử dụng theo chỉ định của các bác sĩ.
Gói thuốc C chứa thuốc kháng virus Monopiravir.
Thuốc này đang trong giai đoạn thử nghiệm điều trị bệnh nhân covid.
Trong sáng nay 31 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc.
Với Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi đã vận động được 1.846.425 túi an sinh.
Mỗi túi quà trị giá 300.000 đồng.
Để cấp phát cho các hộ dân khó khăn trên địa bàn tp hcm.
Báo cáo tại buổi làm việc với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đại diện Trung tâm An sinh tp hcm cho biết.
Đến thời điểm hiện tại đã vận động được hơn 20 chủ nhà trọ.
Miễn giảm giá thuê cho 273.728 phòng trọ.
Nhằm chia sẻ khó khăn của người thuê trọ.
Tổ chức chăm lo hỗ trợ cho 28.679 bệnh nhân F đang điều trị cách ly tại nhà.
Bằng các túi an sinh gồm nhu yếu phẩm thiết yếu, thuốc, bình CO2.
Và được các tổ tư vấn điều trị tại địa phương tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là làm sao có sự kết nối giữa người lao động khó khăn.
Đã có quản lý với người lao động khó khăn mới phát sinh.
Phân biệt hộ đã được hỗ trợ nhiều, hỗ trợ ít.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị.
Tp hcm vận động kêu gọi hàng xóm chia sẻ lẫn nhau.
Người Sài Gòn thương nhau kêu gọi F đã khỏe tham gia phục vụ.
Để cùng huy động nguồn lực chống dịch.
Từng bước trả lại đúng chức năng của từng lực lượng, tránh làm mất sức.
Và hao tổn lực lượng cán bộ công chức đang tham gia công tác phòng chống dịch bệnh.
Lập những tổ phản ứng trên mạng do đoàn thanh niên ghi nhận, xác minh và cứu đói phản hồi.
Chăm sóc người mắc Covid-19 tại nhà.
Nhiều chuyên gia khuyến cáo người nhiễm Covid-19 không nên ôm ấp chó mèo trong nhà.
Vì các vật nuôi này có thể làm lây lan sang những người khác không mắc Covid-19.
Dù đến nay chưa có bằng chứng thật rõ ràng về việc chó mèo vật nuôi.
Là vật chủ trung gian truyền bệnh covid mười chín cho người.
Song đã có những công bố xét nghiệm này thấy SARS-CoV-2 trong chó mèo.
Và nguy cơ lây lan theo cơ thể qua đường hô hấp của vật nuôi là thấp.
Tuy nhiên, người mắc Covid 19 ôm ấp, vuốt ve chăm sóc chó mèo.
Khi đó người nhiễm có thể ho hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus sars cov hai.
Lên lông da của vật nuôi, từ đó người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo.
Thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm covid mười chín.
Hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính đến các đồ vật khác.
Và có nguy cơ lây sang người khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể không sống trong cơ thể vật nuôi hay đường hô hấp của vật nuôi.
Nhưng tồn tại trên bề mặt da lông của vật nuôi và có thể lây sang người tiếp xúc gần.
Thưa quý vị, từ ngày mai ngày 1 tháng 9, học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Của thành phố Hồ Chí Minh sẽ là những học sinh đầu tiên bước vào năm học mới.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với hình thức là học trực tuyến.
Học sinh sẽ bắt đầu học trực tuyến.
Với hoạt động tổ chức lớp và củng cố kiến thức.
Chương trình học kỳ 1 sẽ chính thức bắt đầu vào ngày 6 tháng 9.
Nhằm hướng dẫn cụ thể cho các trường trung học trong việc dạy học, kiểm tra đánh giá trực tuyến thuận lợi.
Trong bối cảnh không thể đến trường, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Các trường cần thực hiện nghiêm túc, linh hoạt sáng tạo chương trình, kế hoạch giáo dục.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động giáo dục, xây dựng bổ sung điều chỉnh quy chế kiểm tra.
Đánh giá học sinh phù hợp với việc dạy học trực tuyến và trực tiếp.
Cùng với đó, để học sinh trở lại học tập trực tiếp tại trường vào học kỳ 2.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đã đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức tiêm vaccine.
Cho hơn 642 học sinh từ 12 đến 18 tuổi.
Việc tiêm vaccine cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ 1 để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp.
Vào học kỳ 2. Việc này nhằm đảm bảo tốt nhất công tác giáo dục toàn diện, đáp ứng mục đích yêu cầu.
Và nội dung chương trình năm học, đặc biệt đối với học sinh khó khăn về cơ sở vật chất.
Hoặc không có người thân hỗ trợ trong khi học tập trực tuyến.
Đồng thời việc tiêm vaccine cho học sinh từ 12 đến 18 tuổi cũng nhằm đảm bảo cho học sinh thành phố.
Được an toàn, an tâm, tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ học tập rèn luyện, giữ vững chất lượng giáo dục.
Trong sáng nay 31 tháng 8, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức xét nghiệm COVID-19.
Miễn phí cho đội ngũ shipper, đồng thời ứng dụng công nghệ để quản lý hoạt động của những người này.
Với kỳ vọng sẽ giải quyết được bài toán phân phối hàng hóa nhu yếu phẩm đến tận tay người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại điểm lấy mẫu thuộc địa bàn phường 7 quận Gò Vấp, tp hcm, đội ngũ nhân viên giao hàng.
Của các hãng công nghệ có mặt từ rất sớm để khai báo xét nghiệm nhanh với covid mười chín.
Theo yêu cầu của chính quyền thành phố thì đội ngũ này được hoạt động, tuy nhiên phải đáp ứng yêu cầu.
Là tiêm ít nhất một mũi vaccine và phải xét nghiệm hàng ngày. Hôm nay có được chỉ thị thì bọn em đi test sớm để lấy mẫu xét nghiệm được giao hàng cho người dân nhanh lẹ. Về cái việc xét nghiệm hàng ngày á, thì đó là cũng một công việc.
Cần thiết cho chỗ anh em tài xế khi mà được hỗ trợ về cái thứ nhất là về cái miễn phí cho anh em tài xế sẽ bớt được đi cái thu nhập, tức là cái chi trả của tài xế cho cái việc xét nghiệm hàng ngày. Và cái thứ hai là bảo đảm hơn cho tài xế về cái việc họ có thể biết là mình có bị dương tính với Covid-19 hay không.
Theo đó, công tác lấy mẫu xét nghiệm sẽ được các địa phương thực hiện vào buổi sáng mỗi ngày.
Bao gồm cả cho shipper hoạt động trên địa bàn cố định và những shipper di chuyển lưu động.
Cần giấy chứng nhận âm tính. Với nhân lực hiện tại thì mỗi điểm có thể lấy mẫu cho khoảng 1.000 người một ngày.
Nếu mà phát hiện thì mình sẽ cho.
Cách ly người đó riêng ra và gọi trung tâm y tế xuống để giải quyết, có hướng xử lý.
Còn cái mẫu này là test nhanh, nếu mà dương tính thì mình sẽ test lại bằng PCR để cho chắc chắn.
Xét nghiệm cho các đội ngũ shipper trên địa bàn của quận cũng như những shipper mà có nhu cầu.
Đang đi ngang qua khu vực này mà cần xét nghiệm, phường vẫn phải tổ chức xét nghiệm cho các đội ngũ này.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng cũng sẽ kiểm soát kỹ giấy xét nghiệm âm tính.
Và giấy phép hoạt động của đội ngũ shipper.
Đồng thời tuyên truyền cho cả người giao và nhận hàng đảm bảo khoảng cách an toàn trong phòng chống dịch.
Để mà đảm bảo cái việc cung cấp lương thực thực phẩm cho bà con ở các khu cách ly.
Đặc biệt ở địa bàn quận Gò Vấp.
Thì ban chỉ huy công an quận đã triển khai và chỉ đạo đến tất cả các chốt ở phường.
Về cái việc hướng dẫn của PC08 trong cái văn bản 69.
Về việc hướng dẫn tra cứu thông tin của các shipper và địa bàn hoạt động.
Cũng như các doanh nghiệp shipper mà được đăng ký ở Sở Công Thương.
Để từ đó là kiểm soát được lực lượng shipper khi đi ra đường làm việc.
Sẽ đảm bảo được cái việc chính xác thông tin cá nhân của từng người.
Để tránh đi cái việc mà người ta lợi dụng mặc bộ đồ shipper để đi hoạt động trên địa bàn.
Trong trường hợp không được phép.
Như vậy, việc cho phép đội ngũ shipper hoạt động trở lại với các điều kiện an toàn về phòng chống dịch.
Đã giải được bài toán về việc thiếu lực lượng cung ứng hàng hóa cho người dân.
Để tất cả yên tâm phòng chống dịch trong thời gian nước rút này.
Đồng thời tạo việc làm cho không ít lao động.
Tiếp theo sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác tại các tỉnh thành phía Nam.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã xét xử và tuyên phạt 12 tháng tù.
Đối với bị cáo Lê Kim Luân, sinh năm 1994, trú khu phố Phú Trường.
Thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đây là đối tượng có hành vi chống đối và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vụ án được xét xử theo thủ tục rút gọn.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian thành phố Phan Thiết thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch Covid 19.
Lê Kim Luân đi chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Khi có hiệu lệnh dừng xe kiểm tra giấy tờ đã không chấp hành hiệu lệnh.
Còn điều khiển xe tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Và dùng nón bảo hiểm tấn công, đánh vào đầu và mặt gây thương tích cho một cán bộ công an.
Do đó cần phải xử lý hình sự để răn đe giáo dục và phòng ngừa tội phạm chung. Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang vừa bắt giữ 3 đối tượng nhập cảnh trái phép tại khu vực cột mốc 260 11 thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, cách đường biên giới về phía.